Thông tin về vụ hỏa hoạn vào rạng sáng ngày hôm nay đã xảy ra một vụ cháy lớn tại một ngôi nhà.
Cạnh khu tập thể 116B9 Kim Liên, phường Kim Liên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Khiến 5 người trong một gia đình tử vong.
Khoảng 1 giờ 13 phút ngày 21 tháng 4, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an tp Hà Nội.
Nhận được tin báo xảy ra cháy tại số nhà 116 B9 Kim Liên, ngõ 65 phố Phạm Ngọc Thạch, phường Kim Liên.
Trung tâm đã nhanh chóng điều động một xe chỉ huy, bốn xe chữa cháy thuộc công an quận Đống Đa.
Và công an quận Hai Bà Trưng đến hiện trường. Khu vực cháy tại tầng 1 của nhà bà Đoàn Thị Mảnh xây 3 tầng.
Đến 1 giờ 23 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Diện tích cháy không lớn nhưng vụ cháy gây thiệt hại lớn về người với 5 người tử vong và 2 người bị thương.
Đơn vị nhanh chóng điều động cán bộ chiến sĩ cũng như phương tiện chữa cháy xuống hiện trường.
Và nhanh chóng tổ chức công tác chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời lực lượng công an phường đã có mặt và phối hợp cùng lực lượng cảnh sát phòng cháy.
để tham gia công tác chữa cháy kiếm đoạn gây hộ
Cán bộ chiến sĩ cũng nhanh chóng thực hiện các biện pháp nghiệp vụ chữa cháy, tổ chức chữa cháy.
Đồng thời tìm kiếm người bị nạn và trong đó đưa được hai người bị nạn ra xuống dưới an toàn trong vụ cháy này.
Thời gian thời điểm cháy vào ban đêm rạng sáng thì người dân ngủ say.
Ngủ say khi mà cháy xảy ra, đám cháy nhỏ xảy ra nhưng khói khí độc theo cầu thang bộ đi lên tầng trên.
Và mọi người hít phải và dẫn tới thương vong.
Bốn nạn nhân tử vong tại hiện trường là bà Đoàn Thị Mảnh, sinh năm 1948, chủ hộ.
Bà Đỗ Mai Hương sinh năm 1985, ông Bùi Ngọc Khánh sinh năm 1985, cháu Bùi Nam Phong sinh năm 2012.
Một người tử vong tại viện là cháu Bùi Gia Hưng, sinh năm 2021.
Trước đó, cơ quan công an đã tiến hành kiểm tra, ra soát, yêu cầu chủ hộ mở lối thoát nạn cho ngôi nhà.
Không phải chỉ quận Đống Đa riêng, tất cả các địa bàn phường đều phải kiểm tra nhắc nhở.
Yêu cầu các hộ dân phải mở thêm cửa nối thoát nạn, không phải chỉ có nhà tập thể đâu.
Các cái nhà kia ngày xưa có một quá trình thì hay làm chuồng cọp hoặc làm cái lồng để bảo đảm.
Để quay lại tránh ăn mất trộm mất cắp.
Nhưng bây giờ thì chúng ta đều phải động viên các cái đấy, đều phải mở các cái lối thoát hiểm để làm sao bảo đảm an toàn.
Về phòng cháy chống cháy nổ.
Người tử vong trong một vụ cháy nhà dân.
Tiếp tục là lời cảnh báo về nguy cơ cháy nổ luôn thường trực tại những khu tập thể cũ như thế này.
Mặc dù thời gian qua thì các lực lượng chức năng cũng như lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã tiến hành công tác kiểm tra, hướng dẫn và rà soát.
Tuy nhiên, những vụ cháy nhà dân thường xảy ra vào lúc rạng sáng.
Đây là thời điểm mà công tác thoát nạn đối với người dân gặp nhiều khó khăn.
Và bởi vậy mỗi người dân hãy cố gắng trang bị cho mình những kỹ năng.
Để có thể xử lý đám cháy từ lúc mới phát sinh và có thể thoát nạn ra ngoài một cách an toàn hơn.